Công tác hội và phong trào sinh viên nhiệm kỳ 2018-2023. Tới đây, 79 tuyến phố và 83 ô phố trong phố cổ Hà Nội sẽ được tiến hành chỉnh trang, thiết kế lại để phù hợp với công năng sử dụng và tạo thêm không gian công cộng phục vụ cho các hoạt động tham quan, du lịch và văn hóa tín ngưỡng, bổ sung thêm các tiện nghi, tiện ích công cộng và hệ thống cây xanh.
Cụ thể, khu phố cổ hiện được khoanh vùng trên diện tích 105 hectare, bao gồm địa giới hành chính của 10 phường thuộc quận Hoàn Kiếm.
Về thiết kế kiến trúc, các công trình tiêu biểu trong phố cổ sẽ được thực hiện theo 5 loại hình.
Quá trình chỉnh trang thiết kế lại kiến trúc phố cổ sẽ được phân ra làm hai khu vực bảo tồn, cải tạo nâng cấp.
Trong khu vực lõi sẽ không xây dựng tầng hầm, không làm ảnh hưởng đến di tích và các công trình có giá trị.
Mở rộng không gian cho các hoạt động kinh doanh sản xuất các sản phẩm truyền thống và không gian cho các hoạt động văn hóa lễ hội, sinh hoạt cộng đồng.
Tạo điều kiện cho việc khai thác các hoạt động dịch vụ du lịch, đáp ứng nhu cầu sống và kinh doanh của người dân tại khu vực.
Nằm trong chuỗi hoạt động với chủ đề Về nguồn, trải nghiệm cùng di sản văn hóa phi vật thể của Hà Nội năm 2018.
Chương trình tôn vinh nghệ thuật hát chầu văn với tên gọi Hát Văn Thi một thời vang bóng nhằm giới thiệu giúp cho đông đảo người dân yêu thích.
Quan tâm tới các loại hình di sản văn hóa phi vật thể tiêu biểu của Hà Nội, qua đó góp phần khơi dậy ý thức tự hào dân tộc.
Tình yêu Tổ quốc và trách nhiệm gìn giữ phát huy vốn văn hóa quý báu của cha ông để lại.
Điểm nhấn của chương trình với phần giao lưu, trao đổi kinh nghiệm về thể loại hát văn thi giữa các nghệ nhân cao tuổi với các thế hệ kế cận.
Ngay sau buổi tọa đàm, các cung văn và nhiều nghệ nhân hát văn, câu lạc bộ hát văn tên tuổi ở miền Bắc cùng nhau thi tài với nhiều bài hát văn cổ.
Chương trình đã mang lại không gian trải nghiệm văn hóa hết sức độc đáo cho nhiều bạn trẻ có niềm đam mê với loại hình văn hóa phi vật thể của dân tộc.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Sở Nội vụ Hà Nội đã có kiến nghị Trung ương sớm cho phép thành phố thực hiện cơ chế đặc thù.
Điều chỉnh tăng thu nhập cán bộ, công chức, viên chức so với tiền lương theo ngạch bậc, chức vụ, tối đa 1,8 lần.
Theo Sở Nội vụ, việc tăng thu nhập này bảo đảm tương xứng với năng suất lao động, khuyến khích, tạo động lực cho đội ngũ cán bộ đáp ứng tốt hơn yêu cầu của công việc.
Đồng thời thu hút nhân tài nhằm phục vụ tốt hơn đối với sự phát triển bền vững của thủ đô.
Đây cũng là nội dung chính của chương trình ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo khảo sát của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, một cử nhân sau khi tốt nghiệp đại học bắt đầu đi làm có hệ số lương là 2,3.
Nhân với mức lương cơ sở cộng thêm phụ cấp thì thu nhập trung bình mỗi tháng khoảng 4 triệu đồng.
Mặc dù từ năm 2004 đến 2017, tốc độ tăng lương cơ sở đã lên tới 4,5 lần, nhưng so với thị trường lao động còn quá thấp.
Chưa bảo đảm nhu cầu sống tối thiểu cho công chức, viên chức.
So với lương tối thiểu vùng chính phủ công bố áp dụng năm 2018 thì mức tiền lương cơ sở mới chỉ đáp ứng được 40% nhu cầu sống tối thiểu.
Đặc biệt là ở Hà Nội, chi phí sinh hoạt đắt đỏ hơn các thành phố khác.
Theo các nhà nghiên cứu chính sách, việc cải cách tiền lương đã không mang lại kết quả như mong muốn.
Vẫn ở mức thấp so với thị trường lao động, với nhiều người tiền lương tăng thêm còn chưa đủ để chi bù cho tốc độ trượt giá.
Do đó, để thực hiện thành công cải cách về chính sách tiền lương, cần thực hiện đồng bộ với quá trình đổi mới.
Sắp xếp, tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị theo hướng tinh giản, hiệu quả.
Trong những năm vừa qua thì Đảng và Nhà nước luôn quan tâm đến chế độ chính sách cho cán bộ, công chức viên chức và người lao động.
Qua 4 lần thực hiện chính sách cải cách tiền lương và qua hàng năm Chính phủ thực hiện điều chỉnh lộ trình cải cách tiền lương.
Và tăng mức.
Tiền lương cơ sở thì nhìn chung đời sống của cán bộ công chức viên chức và người lao động cũng đã được cải thiện.
Tuy nhiên thì đối với một số các đô thị lớn như thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số thành phố lớn khác.
Thì cái khối lượng công việc của cán bộ công chức viên chức và người lao động rất lớn.
Và mặt bằng chi phí sinh hoạt của các đô thị này thì cao hơn so với mặt bằng chung của các tỉnh và thành phố khác.
Vì vậy, nhìn chung với mức thu nhập như hiện nay.
Thì đời sống của một bộ phận cán bộ công chức viên chức và người lao động thì còn gặp nhiều khó khăn.
Có thể nói là chúng ta đều nói là với cái thu nhập hiện nay của đội ngũ công chức là chưa cao.
Và để thu hút cái nhân tài vào các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì chính phủ, tôi được biết là chính phủ cũng đã có những chính sách.
Nhưng đặc biệt với Hà Nội, Hà Nội cũng đã nhiều năm có những chính sách để thu hút nhân tài.
Và khi đó thì thành phố cũng có những chính sách đặc.
Thù thì chúng ta đều biết rằng là cho tuyển thẳng, không phải qua thi tuyển.
Rồi cho ưu tiên bố trí vào những lĩnh vực mà các bạn ấy thích.
Thì đấy là chủ trương chung của thành phố.
Chị Nguyễn Hương Sơn là cán bộ tiếp nhận và trả kết quả hành chính của Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình.
Hiện tại, bộ phận này chỉ mình chị thực hiện nhiệm vụ tiếp nhận hồ sơ của công dân hàng ngày.
Và hướng dẫn công dân đến thực hiện các thủ tục hành chính.
Mà Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành thực hiện.
Trên toàn thành phố Hà Nội.
Và quận Ba Đình.
Với sự quan tâm của thành phố Hà Nội nói chung.
Và Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình nói riêng.
Thì chị được tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình làm việc.
Ví dụ như có nhiều hệ thống truyền nhận và hệ thống tiếp nhận hồ sơ.
Các phần mềm mới được cập nhật hàng ngày.
Tuy nhiên, với số lượng thủ tục hành chính hiện giờ trên địa bàn thành phố.
Mà quận đang thực hiện lên đến 296 thủ tục hành chính.
Ở rất nhiều các lĩnh vực.
Chính vì vậy, cán bộ một cửa như chị Sơn.
Phải kiêm nhiệm rất nhiều mảng công việc.
Trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Nên chị cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Trong khi đó, với thu nhập hiện tại của một cán bộ công chức còn khiêm tốn.
Rất khó để chị trang trải những chi phí của cuộc sống.
Cơ bản thì là bây giờ hiện giờ cán bộ công chức của bộ phận một cửa.
Thì vẫn đang sử dụng cái nguồn thu nhập chính là lương.
Và cái nguồn thu nhập này thì thực sự là nó không thể đảm bảo được.
Trọn vẹn cho một cái cuộc sống hàng ngày của gia đình.
Thì thực sự là nếu như mà được sự quan tâm của lãnh đạo thành phố.
Cũng như là lãnh đạo quận huyện mà được cải thiện hơn về cái mức thu nhập này.
Thì cũng sẽ là một cái nguồn động lực rất lớn cho cán bộ chúng tôi.
Để chúng tôi cống hiến hết mình hơn.
Trong thời gian vừa qua, thành phố Hà Nội cũng đã xây dựng đề án.
Xác định vị trí việc làm của khối các cơ quan hành chính.
Cũng như các đơn vị sự nghiệp công lập của thành phố.
Và qua đó tiêu chuẩn khung năng lực và kết quả công việc.
Của từng vị trí việc làm trong các cơ quan, đơn vị thành phố là rất lớn.
Và có thể cao hơn những địa phương khác.
Để thực hiện việc trả lương cũng như tăng thu nhập xứng đáng.
Phù hợp với công sức mà cán bộ, công chức viên chức và người lao động.
Trong các cơ quan đơn vị thành phố đã bỏ ra để thực hiện nhiệm vụ.
Thì việc cải cách chế độ tiền lương, tăng thu nhập cho đội ngũ cán bộ.
Công chức viên chức và người lao động là hết sức cần thiết.
Chúng tôi cũng đã có cái đề xuất với cấp có thẩm quyền.
Để tăng thu nhập.
Cho đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Theo hướng cụ thể là ngoài cái lương được trả theo quy định hiện nay.
Thì chúng tôi sẽ đề xuất là sẽ tăng 1,8 lần.
Được áp dụng cái cơ chế thí điểm như thành phố Hồ Chí Minh đã được Quốc hội.
Thông qua tại nghị quyết là 54 tháng 11 năm 2000.
Có như vậy thì.
Mới có cái cải thiện cái cuộc sống của đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Để họ yên tâm công tác và cống hiến cho sự phát triển của thành phố.
Và cái nguồn chi trả thì chúng tôi cũng đề nghị là.
Lấy từ cái nguồn thành phố tự cân đối.
Để đảm bảo có thể cải cách tiền lương.
Và thực hiện các an sinh xã hội khác trên địa bàn.
Trong bối cảnh hiện nay, Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội.
Đang thực hiện công cuộc cải cách hành chính phục vụ nhân dân.
Và đặc biệt đối với đội ngũ công chức viên chức nhà nước.
Để cán bộ công chức phục vụ nhân dân và kỷ cương hành chính được tốt.
Thì việc quan tâm đến thu nhập đồng lương của cán bộ công chức viên chức nói riêng.
Là hết sức quan trọng.
Có thể nói rằng đối với cái trước mà Hà Nội hoặc là những thành phố lớn.
Mà có.
Cái đề xuất chủ trương với chính phủ.
Với cấp trên về cái điều chỉnh hệ số lương lên 1,8 lần.
Thì đây có thể nói rằng là.
Một cái việc mà có thể nói sự quan tâm của Đảng.
Của chính phủ, đặc biệt là của thành phố Hà Nội.
Đối với đội ngũ công chức viên chức của thủ đô.
Và nếu cái việc đó mà được cấp trên chấp thuận.
Thì đây có thể nói là cũng là một bước đột phá.
Để tạo ra khuyến khích cho đội ngũ công chức viên chức.
Phải tâm huyết, trách nhiệm hơn.
Và cái điều đó.
Là trọng cái công việc của mình.
Và sẽ giảm thiểu được những cái gì đó.
Mà chúng ta vẫn hay nói là có thể tiêu cực trong công tác.
Và nếu làm như vậy thì đây là một khích lệ rất lớn.
Làm cho đội ngũ công chức viên chức yên tâm hơn.
Với cái sự nghiệp chung của mình.
Tại Hội nghị Trung ương 7.
Ban Chấp hành Trung ương đã ra nghị quyết số 27.
Về thực hiện chính sách cải cách tiền lương.
Trong đó, đối với một số tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tự cân đối được ngân sách.
Đã bảo đảm đủ nguồn.
Để thực hiện chính sách cải cách tiền lương.
Và bảo đảm an sinh xã hội.
Thì được phép chi thu nhập tăng thêm.
Cho cán bộ công chức viên chức.
Với mức bình quân tối đa.
Là không quá 0,8 lần quỹ lương.
Theo ngạch bậc và chức vụ.
Đối với đề nghị của Sở Nội vụ.
Thành phố Hà Nội.
Về đề xuất chi thu nhập tăng thêm.
Đối với cán bộ công chức viên chức.
Và người lao động của thành phố.
Sở Tài chính nhận thấy là rất cần thiết.
Và phù hợp với chủ trương.
Của Đảng, chính sách pháp luật.
Của nhà nước và điều kiện thực tiễn.
Hiện nay của thành phố Hà Nội.
Thì Sở Tài chính đã tham mưu Ủy ban thành phố.
Chỉ đạo thực hiện khoán chi.
Đến các đơn vị hành chính.
Từ cấp thành phố đến quận huyện.
Xã phường và giao quyền tự chủ.
Tài chính cho các đơn vị.
Sự nghiệp công lập của thành phố.
Đảm bảo 100% các đơn vị.
Được giao quyền tự chủ.
Và Sở Tài chính cũng đã hướng dẫn.
Các đơn vị để thực hiện.
Xây dựng cái quy chế chi tiêu nội bộ.
Và cái nguồn tài chính.
Tiết kiệm được từ trong.
Cái tiết kiệm chi tiêu đó.
Thì các đơn vị được sử dụng để tăng thu nhập.
Cho cán bộ công chức viên chức.
Và người lao động của đơn vị mình.
Việc tăng lương, tăng thu nhập.
Cho cán bộ, công chức, viên chức.
Và người lao động trong các cơ quan đơn vị.
Của thành phố Hà Nội là hết sức cần thiết.
Thành phố Hà Nội sẽ cân đối.
Từ nguồn ngân sách của thành phố.
Để bảo đảm đủ cho việc cải cách.
Chế độ tiền lương cũng như là thực hiện.
Các chính sách an sinh xã hội khác.
Thì từ trước đến giờ.
Thành phố Hà Nội.
Thực hiện đầy đủ.
Chế độ tiền lương.
Theo như quy định của nhà nước.
Cũng như các tỉnh thành khác.
Chứ ngoài ra cũng không có một cái cơ chế đặc thù nào.
Để tăng thêm.
Cái thu nhập.
Ngoài cái việc gọi là khoán chi.
Đơn vị nào.
Tiết kiệm được cái chi thường xuyên.
Thì có thể tăng thu nhập.
Bằng cái nguồn đấy thôi, còn ngoài ra không có.
Một nguồn nào khác, không có cơ chế đặc thù nào khác.
Thế nên chúng tôi rất là mong muốn là.
Sẽ được đề xuất.
Và được cấp.
Có thẩm quyền chấp thuận.
Và tăng thêm 1,8 lần.
Như thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được thực hiện.
Theo cái nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Chính phủ đang giao cho các bộ chuyên ngành.
Để tham mưu điều chỉnh.
Nghị định 63 về việc.
Các cơ chế tài chính đặc thù của thủ đô Hà Nội.
Trong nội dung dự thảo dự kiến.
Sẽ có một nội dung.
Về chi trả thu nhập tăng thêm.
Về cán bộ công chức viên chức.
Và người lao động.
Theo tinh thần nghị quyết 27.
Của Ban Chấp hành Trung ương.
Với việc bảo đảm được đời sống.
Của cán bộ công chức viên chức.
Và người lao động của thành phố.
Sẽ yên tâm cống hiến cho thành phố.
Để xây dựng thành phố Hà Nội.
Ngày một giàu đẹp.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện.
Hai bộ quy tắc ứng xử của thành phố Hà Nội.
Nhìn chung, ý thức trách nhiệm của người dân.
Trong việc giữ gìn, bảo vệ môi trường.
Ứng xử văn minh từng bước được nâng cao.
Thể hiện qua tinh thần phục vụ.
Thái độ ứng xử chuẩn mực hơn.
Trong thực thi công vụ.
Để hai bộ quy tắc ứng xử được triển khai rộng rãi.
Tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Hà Nội đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Bằng nhiều hình thức phong phú, đa dạng.
Đến đông đảo mọi tầng lớp nhân dân.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Năm 2018 được xác định là năm triển khai.
Quy tắc ứng xử đi vào chiều sâu.
Để mọi tầng lớp nhân dân nắm được.
Và thực hiện quy tắc ứng xử trong cuộc sống.
Cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Trong các cơ quan thuộc thành phố.
Cần chấp hành nghiêm chỉnh quy định về thời gian.
Làm việc của nhà nước, của cơ quan.
Sắp xếp, sử dụng thời gian làm việc khoa học hiệu quả.
Bên cạnh việc tuyên truyền sâu rộng.
Đến từng tầng lớp nhân dân.
Thành phố Hà Nội còn tổ chức nhiều hội thi về.
Quy tắc ứng xử tại các quận huyện, xã phường.
Trong đó, hội thi tuyên truyền về.
Quy tắc ứng xử nơi công cộng được xem là.
Hoạt động giúp cán bộ, nhân dân thay đổi.
Nhận thức, hướng tới lối sống văn minh, thanh lịch hơn. Hưởng ứng cái hội thi tuyên truyền quy tắc ứng xử nơi công cộng của thành phố Hà Nội.
Cũng đã xây dựng kế hoạch để chỉ đạo 16 trên 16 xã thị trấn đều tổ chức hội thi cấp cơ sở và tham gia chung khảo hội thi cấp huyện. Chúng tôi thiết nghĩ rằng là thông qua cái hội thi này cũng là cái sân chơi, cũng là cái nội dung.
Rất là tuyên truyền.
Có ý nghĩa sâu rộng.
Tới nhân dân để cùng.
Nắm bắt, hiểu biết thêm về.
Nội dung quy tắc và tuyên truyền vận động.
Mọi người dân cùng thực hiện.
Tốt cái nội dung quy tắc do thành phố phát động.
Được triển khai.
từ tháng bốn năm hai nghìn mười tám
Hội thi tuyên truyền quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Đã được tổ chức rộng rãi ở cấp cơ sở.
Các phường, xã, đơn vị trực thuộc thành phố.
và nhiệm vụ công tác gắn với.
Việc thực hiện quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Đến nay đã có
Cuộc thi ở cấp cơ sở.
Cuộc thi cấp quận, huyện được tổ chức.
Cuộc thi đã trở thành một đợt sinh hoạt văn hóa.
Sâu rộng trong cán bộ và các tầng lớp.
Nhân dân trên địa bàn thành phố.
Đây là lần đầu tiên Hà Nội triển khai.
Đưa bộ quy tắc ứng xử công cộng trên địa bàn.
Vào thực tiễn theo hình thức sân khấu hóa.
Hội thi nhằm tuyên truyền rộng rãi.
Nội dung bộ quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Xây dựng, hình thành những chuẩn mực văn hóa.
Cũng như điều chỉnh hành vi của mỗi cá nhân.
Tổ chức nơi công cộng, xây dựng người Hà Nội.
Thanh lịch văn minh. Đồng thời.
Phát huy những giá trị nét đẹp văn hóa.
Tạo nền tảng tinh thần vững chắc cho phát triển.
Kinh tế xã hội của thủ đô.
Để thực hiện cái quy tắc này thì.
Trước hết là công tác tuyên truyền.
Của các cấp các ngành.
của các tổ chức chính trị đoàn thể
Đặc biệt là mỗi người dân phải nâng cao ý thức.
Trách nhiệm trong việc tổ thực hiện.
Cái quy tắc ứng xử nơi công cộng. Hiện nay thì quận Hai Bà Trưng.
Đã triển khai đồng bộ.
Và rất là rộng rãi về bộ quy tắc ứng xử này.
Tại các cơ quan.
Trường học cũng như các điểm.
Công cộng. Và.
Kết quả thu được là tất cả.
Mọi người đều thực hiện rất là tốt.
Đặc biệt là các em học sinh của các trường.
Tiểu học, trung học cũng như là trung học phổ thông.
Đây là một trong những.
Hoạt động văn hóa có ý nghĩa thiết thực.
Bổ ích nhằm tuyên truyền sâu rộng.
Từng bước xây dựng và hình thành những chuẩn mực văn hóa.
Nhằm điều chỉnh lời nói, thái độ.
Hành vi của cá nhân, tổ chức nơi công cộng.
Hoạt động này là dịp để các đội thi.
Giao lưu, học hỏi, trau dồi kinh nghiệm.
Nắm rõ hơn các nội dung bộ quy tắc ứng xử.
Từ đó trau dồi các kỹ năng tuyên truyền.
Vận động, giải quyết các tình huống.
Mâu thuẫn phát sinh để vận dụng hiệu quả.
Vào thực tiễn. Qua đó, mỗi cá nhân.
Sẽ trở thành một tuyên truyền viên tích cực.
Tiếp tục lan tỏa sâu rộng bộ quy tắc ứng xử.
Nơi công cộng trong nhân dân, góp phần.
Xây dựng thủ đô văn minh hiện đại.